Được sự đồng ý của Đảng ủy, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga thực hiện chương trình công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên năm 2019. Vừa qua, Ban cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã tổ chức cuộc thi.
Đường đến nước Nga. Cuộc thi đã thu hút sự tham gia của đông đảo sinh viên Việt Nam đang học tập.
Tại Liên bang Nga, thủ đô Moscow và các vùng lân cận.
Được tổ chức trong khuôn khổ năm chéo Việt Nam tại Liên bang Nga và năm Liên bang Nga tại Việt Nam.
Đây cũng là hoạt động nhằm thiết thực hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Liên bang Nga, chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Lần thứ 8 và 70 năm truyền thống Hội Sinh viên Việt Nam.
Đường đến nước Nga năm nay thu hút 60 thí sinh là đại diện của hàng trăm sinh viên Việt Nam ưu tú.
Đang học tập tại hàng chục trường đại học trên khắp thủ đô Moscow và các vùng lân cận.
Sau hơn 4 giờ tranh tài sôi nổi, cuộc thi Đường đến nước Nga năm nay đã chọn ra những tập thể.
Và cá nhân xuất sắc nhất, trong đó có giải thí sinh thuyết trình xuất sắc thuộc về bạn Lê Huỳnh Đức.
Thuộc cụm chi đoàn 3.